Đồn biên phòng Phước Tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Vừa tiến hành thả một con đồi mồi quý hiếm về lại môi trường biển.
Con đồi mồi này là do anh Vũ Văn Kiên trú tại tổ 1 ấp Phước Lộc, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phát hiện và bỏ tiền ra mua lại từ người dân tại khu vực bãi biển giáp danh giữa thị trấn Long Hải và xã Phước Hưng.
Đồi mồi nặng 4 kg với giá 1.500.000 đồng.
Anh Kiên đã bàn giao con đồi mồi cho trạm biên phòng Phước Tỉnh để thả đồi mồi về lại với môi trường biển.
Đồi mồi là một trong năm loài rùa biển hoang dã quý hiếm trong sách đỏ thế giới và Việt Nam.
Có nguy cơ tuyệt chủng và cần được bảo vệ nghiêm ngặt.